Ảnh hưởng của cơn bão số 3, mưa to tại tỉnh Thanh Hóa đã gây ra hiện tượng sạt lở đất.
Và theo thông tin mà chúng tôi vừa ghi nhận thì đã có một người thiệt mạng do sạt lở đất tại địa phương.
Theo thông báo nhanh từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa.
Lượng mưa trong đêm ngày mùng 2 và sáng ngày mùng 3 tháng 8 phân bổ không đều trên toàn tỉnh.
Tại khu vực đồng bằng mưa nhỏ, không gây nhiều thiệt hại.
Tại huyện miền núi có mưa to đến rất to, đã xảy ra sạt lở đất tại một số xã thuộc huyện Mường Lát.
Lốc kèm theo mưa lớn những ngày qua đã gây một số thiệt hại cho người dân.
Tại huyện Mường Lát có một người chết do sạt lở đất là anh Vàng A Lâu.
Sinh năm 1986 tại thôn Sài Khao, xã Mường Lý, huyện Quan Hóa 18 nhà bị hỏng.
Hơn 5 hectare luồng bị thiệt hại hoàn toàn.
Tại huyện Quan Sơn cũng có 16 nhà bị hỏng.